Từ ngày 23 đến ngày 28 tháng 9, hội nghị quốc tế lớn nhất khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương về khảo cổ học diễn ra tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hội nghị do Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế phối hợp với Viện Khảo cổ học thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam và Hội Tiền sử Ấn Độ Thái Bình Dương đồng tổ chức.
Hội nghị IPPA là hội nghị lớn nhất thế giới dành riêng cho khảo cổ học ở khu vực Ấn Độ, Thái Bình Dương.
Hội nghị lần này diễn ra từ ngày 23 đến ngày 28 tháng 9.
Dự phiên khai mạc có lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, Tổng thư ký Hội Tiền sử Ấn Độ Thái Bình Dương.
Cùng hơn 700 nhà nghiên cứu và sinh viên sau đại học từ 35 quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Hội nghị với nhiều chủ đề báo cáo khác nhau, bao gồm quá khứ khảo cổ học từ các địa điểm xưa nhất của con người sống trong vùng Ấn Độ Thái Bình Dương đến các mốc thời gian gần đây hơn.
Các tham luận đề cập đến các phương pháp lý thuyết mới và vấn đề kỹ thuật cao trong nghiên cứu thực địa và phân tích tại phòng thí nghiệm.
Hội Tiền sử Ấn Độ Thái Bình Dương IPPA là cơ quan cao nhất về di sản khảo cổ và khảo cổ học của khu vực.
Cứ 4 năm một lần, IPPA tổ chức hội nghị mang tầm quốc tế về khảo cổ học trong khu vực.